Từ đó giúp các em phát triển toàn diện cả về thể chất và trí tuệ.
Hôm qua, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng tổ chức công bố quyết định về việc chuẩn y kết quả bầu Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và các quyết định của Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng về việc phân công nhiệm vụ đối với các đồng chí Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng nhiệm kỳ
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng có 10 thành viên.
Đồng chí Lê Thị Mỹ Hạnh, Ủy viên Ban Thường vụ làm Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng, nhiệm kỳ.
Cùng ngày, Thường trực Thành ủy Đà Nẵng công bố các quyết định về việc điều động phân công nhiệm vụ các đồng chí ủy viên Ban Thường vụ.
Đối với các ban, ban tổ chức, ban nội chính, ban tuyên giáo và ban dân vận thành ủy.

Bộ máy lãnh đạo chủ chốt ở Đà Nẵng đã được củng cố kiện toàn.
Với năng lực kinh nghiệm công tác trong nhiều năm, đồng chí Bí thư Thành ủy Đà Nẵng mong rằng.

Vừa qua, đoàn kiểm tra của Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của Chính phủ, gọi tắt là Ban chỉ đạo 138 Chính phủ.
Đã có buổi làm việc kiểm tra tình hình, kết quả công tác phòng chống tội phạm năm 2020 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Năm 2020, tỉnh Ninh Bình đã triển khai quyết liệt hiệu quả các giải pháp phòng ngừa đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật, hoạt động của tội phạm được kiềm chế và kéo giảm.
Không có tội phạm có tổ chức hoạt động lộng hành và sử dụng vũ khí nóng gây án.

Đoàn công tác ghi nhận đánh giá cao sự chủ động, cách làm sáng tạo của Ban chỉ đạo 138 tỉnh Ninh Bình trong công tác phòng chống tội phạm.
Thời gian tới, tỉnh Ninh Bình cần tiếp tục thực hiện nghiêm túc các văn bản chỉ đạo của Trung ương về công tác phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, đồng thời tăng cường các giải pháp phòng ngừa xã hội.
Nhất là tuyên truyền thông báo rộng rãi phương thức, thủ đoạn và các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm kinh tế, quản lý chặt chẽ cư trú và ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Đầu năm 2020, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phấn đấu mục tiêu xuất khẩu lâm sản đạt ít nhất 12,5 tỷ đô la Mỹ.

Việt Nam là một trong số ít các nước có tốc độ tăng diện tích rừng ổn định trên thế giới.

Đặc biệt là thu hút các nguồn lực xã hội thông qua dịch vụ môi trường rừng với trung bình 1.600 tỷ đồng một năm.

Những năm qua, ngành lâm nghiệp đã phát huy lợi thế phát triển mạnh mẽ ngành công nghiệp chế biến và xuất khẩu lâm sản.
Năm 2020, dù ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19.
Tuy nhiên, dự kiến giá trị xuất khẩu lâm sản vẫn sẽ đạt khoảng 13 tỷ đô la.
Cao hơn mục tiêu Thủ tướng giao là 12,5 tỷ đô la.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 5 trên thế giới, thứ hai châu Á và đứng đầu khu vực Đông Nam Á về xuất khẩu lâm sản.
Sau cơn bão số 9, hàng trăm ngôi nhà của người dân ở các huyện miền núi Nam Trà My.

Để hỗ trợ chính quyền địa phương khắc phục hậu quả thiên tai.

Căn nhà của gia đình anh Trần Ngọc Ấn bị tốc mái hoàn toàn do cơn bão số 9.
Sau khi biết được hoàn cảnh, đoàn thanh niên công an tỉnh Quảng Nam đã vượt hơn 100 km đường núi vận chuyển tôn đến tặng.
Đồng thời vận động lực lượng đoàn thanh niên công an huyện Bắc Trà My và công an xã Trà Ca.

Với số tiền gần 1 tỷ đồng do đoàn viên thanh niên và các mạnh thường quân đóng góp.

Nam Trà My, Bắc Trà My.
Tiến hành sửa chữa lại nhà cửa cho nhân dân, đặc biệt từ nguồn kinh phí 400 triệu đồng huy động từ Đài Tiếng nói Nhân dân Tp Hcm.
Đoàn thanh niên công an tỉnh hỗ trợ tôn cho 40 hộ có nhà bị tốc mái tại hai xã Trà Ca, Trà Giáp, huyện Bắc Trà My và xã Trà Vân, huyện Nam Trà My.

Trong thời gian tới, chúng tôi cũng cố gắng bằng những hành động thiết thực nhất, ý nghĩa nhất.
Giúp đỡ bà con nhân dân từng khâu một để sớm ổn định cuộc sống.

Trong báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tp Hcm về đề án xây dựng chương trình phát triển nhà ở tp Hcm.

Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hạn chế phát triển dự án nhà ở tại các quận trung tâm, đồng thời khuyến khích doanh nghiệp phát triển dự án nhà ở.

đối với các quận bốn năm sáu mười một

Dọc các trục giao thông công cộng lớn.

Là những yếu tố nguy cơ gây ra rối loạn tâm thần của trẻ em và vị thành niên.
Trước tỷ lệ các em mắc rối loạn tâm thần tuổi học đường ngày càng gia tăng tại nước ta.
Ngày 24 tháng 11 tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức hội thảo rối loạn tâm thần tuổi học đường.
Nhằm hỗ trợ cung cấp thêm kiến thức chuyên môn cho các cán bộ y tế để giúp hỗ trợ kịp thời cho các em trong chẩn đoán và điều trị.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia tâm lý tới từ Bệnh viện Nhi Trung ương và một số đơn vị khác đã chia sẻ.
Có tới 20% trẻ em và trẻ vị thành niên có rối loạn tâm thần. Đây là một con số rất đáng báo động.
Một số bệnh rối loạn tâm thần như bệnh trầm cảm, bệnh rối loạn lo âu, bệnh lý loạn thần đang ngày càng phổ biến hiện nay.
Trên thực tế, nhiều bạn học sinh, sinh viên bị bệnh nhưng không muốn đi gặp bác sĩ chuyên khoa tâm thần vì mặc cảm, sợ sự kỳ thị của xã hội.

Để trẻ có thể tâm sự, chia sẻ với cha mẹ khi gặp phải khó khăn trong việc học hành, trong các mối quan hệ xã hội.
Điều này sẽ giúp trẻ tránh được những rối loạn về tâm thần, cũng như có thể phát hiện sớm những rối loạn kể trên nếu có để can thiệp kịp thời.
Nhân kỷ niệm Ngày Thế giới phòng chống AIDS mùng 1 tháng 12, vừa qua Tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức buổi nói chuyện.
Câu chuyện của chúng tôi, thành công của chúng tôi nhằm chia sẻ những kinh nghiệm của các nhóm cộng đồng hỗ trợ những người nhiễm HIV/AIDS.

Cách tiếp cận sử dụng dịch vụ điều trị dự phòng trước phơi nhiễm HIV, cách huy động người nổi tiếng và các nhân vật có ảnh hưởng.

Đặc biệt là các bé mồ côi hoặc tổn thương do HIV và biện pháp chống kỳ thị, phân biệt đối xử trong xã hội với người nhiễm HIV.
Giúp họ vượt qua những thách thức trong cuộc sống.
Trong năm 2020, Việt Nam có hơn 230.000 người nhiễm HIVS và 100% số người nhiễm đã được các tổ chức xã hội.
Tổ chức cộng đồng tìm cách hỗ trợ. Hiện có hơn 80% người nhiễm HIV biết được tình trạng của mình.
Hơn 60% được điều trị ARV đã góp phần tích cực làm giảm lây lan HIVS trong xã hội.
Yên Bái là tỉnh miền núi có số đồng bào dân tộc thiểu số chiếm gần 56% dân số. Nhờ có sự quan tâm của cả hệ thống chính trị.
Người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số luôn tiên phong chấp hành các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Đồng thời có nhiều đóng góp cho xã hội, cho cộng đồng, tham gia tích cực vào các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước tại cơ sở.

Không chỉ làm giàu chính đáng, ông Phử còn được biết đến như một người tiên phong trong công tác tuyên truyền.

Với đặc thù của một tỉnh miền núi, tỉnh Yên Bái có 81 xã vùng 3 và 177 thôn vùng đặc biệt khó khăn.
Do có địa hình chia cắt, điều kiện đi lại giao thông gặp rất nhiều khó khăn.

Do đó, vai trò của người có uy tín vô cùng quan trọng.
Cái trường hợp là người đồng bào dân tộc thiểu số ở những cái vùng sâu vùng xa chính là những cái thủ lĩnh, là những cái người.

Rất là ổn định là nhờ những cái chính sách của Đảng và Nhà nước thông qua những cái người có uy tín trong cộng đồng.

Tỉnh Yên Bái hiện có hơn 1.150 người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Họ đã phát huy tinh thần gương mẫu, là nòng cốt tạo nên sự đoàn kết và là những cầu nối thủ lĩnh rất quan trọng.
Giữa cấp ủy Đảng, chính quyền với người dân địa phương.
Đồng hành của Đảng bộ, chính quyền hoàn thành thắng lợi các chỉ tiêu năm 2020 và đưa nghị quyết Đại hội Đảng các cấp vào cuộc sống.
Đã chọn được 76 tác phẩm để phục vụ công tác tuyên truyền, trong đó có 21 tác phẩm đoạt giải gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba, 15 giải khuyến khích và một giải phong trào.
Trong hơn 300 tác phẩm của hơn 200 tác giả gửi về cuộc thi sáng tác tranh cổ động tuyên truyền văn hóa năm Chủ tịch ASEAN.
Ban giám khảo đã chọn trao 3 giải nhì, 3 giải ba, 9 giải khuyến khích và một giải phong trào.

Và chào mừng thành công hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 tại Hà Nội.

10 năm qua, công tác bảo tồn phát huy giá trị Hoàng Thành Thăng Long đã để lại nhiều dấu ấn với cách làm bài bản.

10 năm qua, công tác phát huy giá trị của khu di sản Hoàng Thành Thăng Long thu được kết quả ấn tượng.
Bộ mặt của khu trung tâm Hoàng Thành Thăng Long đã thay ra đổi thịt.
Đó là kết quả của cả quá trình nỗ lực kiên trì bền bỉ của các bộ ngành, các cơ quan chuyên môn, các nhà khoa học, các chuyên gia trong nước và quốc tế.
Phải nói là cái trung tâm là nó phát triển có thể nói là nhanh.
Có thể nói là một cái cảm giác như thế và nó đi từ không đến có.
Thế đấy là một cái trưởng thành vượt bậc.
10 năm trôi đi rất là nhanh.
Thực sự là chúng ta cũng đã làm được rất là nhiều việc.
Và Hoàng Thành đã thay đổi cái gương mặt.
So với 10 năm trước đây.
Trong quy mô lễ kỷ niệm, một hội thảo quốc tế bàn về lộ trình phát triển cho khu di sản này trong những năm tiếp theo đã được tổ chức.

Có hai vấn đề, một mặt là Hoàng Thành phải làm được nhiều hơn nữa, phải hiện hiện được nhiều hơn nữa các cái giá trị vật chất.

Thì tôi nghĩ cái câu chuyện tích hợp các cái giá trị để tạo ra thành một cái chương trình giáo dục di sản cho học sinh là một trong những cái yêu cầu đặt ra đối với Hoàng Thành Thăng Long.

Trong công tác bảo tồn phát huy giá trị cũng như sự kỳ vọng của công chúng yêu di sản.

Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Mới đây, Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định tránh tụ tập trong gia đình sẽ là lựa chọn tốt nhất trong mùa Giáng sinh năm nay.
trong bối cảnh dịch covid mười chín

Việc đưa ra quyết định không gặp mặt người thân trong kỳ nghỉ lễ Giáng sinh là rất khó khăn, song đây là giải pháp tốt nhất.
Theo quan chức WHO, người dân cần thận trọng và cân nhắc liệu họ có khả năng lây lan virus cho những người khác hay không, đặc biệt là những người già và trẻ em.
Gặp mặt trực tuyến nên là phương án thay thế.
Cùng ngày, giám đốc điều hành.

Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng cho biết đang cần khẩn cấp 4,3 tỷ đô la Mỹ cho cơ chế chia sẻ vaccine toàn cầu.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh sắp có thêm nhiều loại vaccine ngừa COVID-19 được cấp phép sử dụng.
Khiến nguy cơ các nước nghèo cũng như nhóm người nghèo dễ bị tổn thương sẽ.
Theo Tổng Giám đốc WHO, cơ chế chia sẻ vaccine cần khẩn cấp 4,3 tỷ đô la để triển khai việc đặt mua, phân phối vaccine, mẫu xét nghiệm và thuốc điều trị.
Sự khẩn cấp đối với việc phát triển vaccine hiện nay tương ứng với việc nó phải được chia sẻ một cách công bằng.
Chính phủ các nước đều muốn làm tất cả để bảo vệ người dân của mình.

Trong năm sau, cơ chế chia sẻ vaccine toàn cầu sẽ cần tới 23 tỷ đô la để đối phó với đại dịch.

Lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính, tác nhân chính dẫn đến biến đổi khí hậu, đã lên mức kỷ lục trong năm 2000.
Và vẫn tiếp tục tăng trong năm nay, bất chấp các biện pháp phong tỏa hạn chế do tác động của đại dịch COVID-19.
Báo cáo hàng năm về khí thải gây hiệu ứng nhà kính do Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO công bố cho thấy.

Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là mật độ tập trung CO2 trong bầu khí quyển đã giảm.
Theo báo cáo của WMO, mật độ.
Co2 tập trung trong khí quyển liên tục tăng trong những năm qua.
Dự báo, mật độ này sẽ vẫn còn gia tăng trong năm nay, kéo theo nguy cơ làm gia tăng nhiệt độ trái đất và mực nước dâng cao.
Chưa một ai có tốc độ tăng tài sản nhanh như Elon Musk trong lịch sử bảng xếp hạng 500 tỷ phú giàu nhất thế giới.

Elon Musk đã chính thức vượt qua Bill Gates để trở thành người giàu thứ hai trên thế giới.
Hiện khối tài sản của Elon Musk.
Được tính toán là gần 128 tỷ đô la Mỹ.
Theo thống kê của Bloomberg, giá trị tài sản của tỷ phú Elon Musk đã tăng thêm hơn 100 tỷ đô la trong năm nay.
Mức tăng lớn chưa từng có trong lịch sử của bảng xếp hạng Bloomberg.
Tỷ phú Elon Musk mới chỉ đứng thứ 35 trong danh sách bảng xếp hạng 500 tỷ phú giàu nhất thế giới này.
Hãng xe điện Tesla được xem là điểm mấu chốt cho tốc độ tăng trưởng tài sản của tỷ phú Elon Musk.
Hiện công ty này đang có giá trị khoảng 500 tỷ đô la.
Ước tính 3 phần tư tài sản của tỷ phú Elon Musk đến từ giá trị số cổ phiếu mà tỷ phú này nắm giữ tại Tesla.
Còn ở vị trí số 1, chủ sở hữu Amazon Jeff Bezos vẫn đang không có đối thủ với khối tài sản là 182 tỷ đô la. Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục điểm báo là

Theo những gì camera hành trình của một chiếc xe lưu thông trên đường ghi lại.

Khi đang lưu thông, một chiếc xe tải bất ngờ dừng lại.
Người điều khiển xe máy lập tức luồn sau chiếc xe này để quay đầu sang bên kia đường mà không dừng lại để quan sát.

Sự việc này là bài học kinh nghiệm cho mọi người phải luôn luôn quan sát thật kỹ trước khi sang đường, nhất là ở những góc khuất.
Kinh thương và cổ suý cho đạo làm giàu của cụ Lương Văn Can vẫn phù hợp với đạo lý của dân tộc Việt Nam, cũng như tư tưởng kinh doanh của thời đại.

Mời quý vị khán giả cùng Ngày đến năm xưa tìm hiểu về cuộc đời cũng như sự nghiệp giáo dục của ông.
Nhà nho Lương Văn Can sinh ra trong một gia đình nghèo, nhưng với tinh thần hiếu học.

Ông thi hương đậu cử nhân, không tham gia vào triều đình Huế.
Ông cùng vợ mở trường Đông Kinh Nghĩa Thục, dạy học tại số 4 Hàng Đào, Hà Nội vào năm 1907.

Sau đó, ông bị kết án biệt xứ và đi đày ở Campuchia 10 năm.
10 năm đi đầy ở Nam Vang, Campuchia, bằng trí tuệ và con mắt tinh đời.
Lương Văn Can đã tìm hiểu quá trình buôn bán, hiểu được phong tục tập quán cũng như văn hóa của người dân nơi đây.
Ông quyết định thành lập một đường dây buôn bán xuyên biên giới Việt Nam Campuchia.
Và rất thành công trong việc mở các cửa tiệm tại Campuchia.
Có lẽ đây là giai đoạn quan trọng trong cuộc đời của nhà cách mạng Lương Văn Can.
Một giai đoạn ông tham gia vào việc làm kinh doanh và thành công ở ngay trên đất khách trong hoàn cảnh của một tù giam lỏng.

Trong những năm tháng tại Campuchia, Lương Văn Can đã viết hai cuốn sách bàn về việc kinh doanh.

Đây được coi là hai cuốn sách bàn về buôn bán và cách làm giàu đầu tiên của Việt Nam.
Nên Lương Văn Can còn được coi là người thầy.
Của doanh thương Việt Nam.
10 năm sau mới được trở về Hà Nội, Lương Văn Can lại mời Trưng dạy học.
Học trò khá đông, tuy không còn quang cảnh đông kinh nghĩa thục ngày xưa.
Song vang bóng của nó trong những năm 1920, nhất là trong các năm 1925, 1926, thế kỷ 20 vẫn còn rõ rệt và rầm rộ. Quý vị khán giả thân mến, và tiểu mục Ngày đến năm xưa vừa rồi.